Trong những căn nhà đơn sơ ven biển, chỉ còn lại phụ nữ, người già và trẻ em.
Liên tiếp từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2019, ở đây xôn xao tin đồn về một kẻ bịt mặt.
Thỉnh thoảng xuất hiện vào lúc nửa đêm, đột nhập vào nhà dân để hiếp dâm, cướp tài sản.
Kẻ lạ mặt ấy cứ như một bóng ma xuất hiện rồi biến mất, rồi lại bất thình lình xuất hiện.
Thị A, sinh năm 1950, trú tại thôn Mỹ Tân Hai, xã Thanh Hải, về việc vào rạng sáng ngày 19 tháng 8, bà bị một đối tượng đột nhập vào nhà khống chế rồi thực hiện hành vi hiếp dâm, cướp tài sản.
Khi cơ quan điều tra xuống hiện trường, bị hại vẫn còn rất sốc, sức khỏe yếu và tâm lý hoảng loạn.
Theo lời khai của bị hại, khi bà đang nằm ngủ, đối tượng bịt mặt.

Vì đối tượng rất manh động, sử dụng dao để khống chế nên bà không dám kêu cứu, buộc phải nằm im và làm theo yêu cầu của hắn.
Sau khi thực hiện hành vi hiếp dâm, hắn đã lục lọi lấy số tiền là 900.000 đồng.
Sau khi lấy lời khai của bị hại, cơ quan điều tra đã tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường và đưa nạn nhân đi giám định.
Kết quả cho thấy nạn nhân có dấu hiệu bị hiếp dâm.
Lực lượng chức năng đã lấy mẫu và gửi đi giám định tại Viện Khoa học Hình sự phía Nam ở thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình làm việc với bị hại, điều tra viên cũng đã thu thập được một số thông tin về đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Là một nam thanh niên tuổi từ 25 đến 40, cao khoảng 1m62 đến 1m68, người cơ bắp rắn chắc, có lông chân và mùi cơ thể rất nặng.
Trong quá trình điều tra ban đầu thì có hai chi tiết khiến cho các điều tra viên rất chú ý.
Đó là thứ nhất, hàng ngày bị hại sống cùng nhà với một người cháu.
Tuy nhiên, vào đêm ngày 18 rạng sáng ngày 19 tháng 8, người cháu này lại đi chơi với bạn không về nhà ngủ.
Thứ hai, đường về nhà bị hại phải đi qua nhiều ngõ ngách sâu và hẹp.
Đối tượng chắc chắn phải thông thạo địa bàn và nắm được hoàn cảnh của gia đình bị hại.
Thậm chí sống rất gần nhà bị hại.
Nên mới lựa chọn để ra tay.
Trong khi chờ đợi kết quả giám định, công an huyện Ninh Hải cũng ngay lập tức chỉ đạo một mũi công tác.
Tiến hành thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân để truy tìm manh mối của đối tượng.
Quá trình tiếp xúc với người dân, trinh sát đã phát hiện.
Bà Nguyễn Thị A không phải là nạn nhân duy nhất trên địa bàn này bị đối tượng lạ mặt đột nhập vào nhà và thực hiện hành vi cướp hiếp.
Cụ thể, vụ thứ nhất xảy ra vào khoảng 2 giờ ngày 24 tháng 5 năm 2000.
Đối tượng đã đột nhập vào nhà của chị Võ Thị B ở thôn Mỹ Tân Nhất.
Tuy nhiên, chưa kịp thực hiện hành vi hiếp dâm, hắn đã dùng dao khống chế rồi lục lọi lấy đi hơn 3 triệu đồng.
Vụ thứ hai xảy ra vào lúc 23 h 30 phút ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Đối tượng đột nhập vào nhà của chị Đỗ Thị Xê, giả giọng chồng chị gọi mở cửa.
Sau đó dùng dao khống chế và thực hiện hành vi hiếp dâm đối với chị này.
Vụ thứ ba xảy ra vào khoảng 0 giờ ngày 18 tháng 8 tại nhà của chị Nguyễn Thị Y.
Tương tự như đối với trường hợp chị B, khi đối tượng đang khống chế chị Y để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Thì con của chị la khóc nên hắn đã lấy đi 200.000 đồng rồi bỏ chạy.
ngoài ra còn một số phụ nữ khác ở hai thôn mỹ tân nhất và mỹ tân nhị khẳng định cùng bị một đối tượng hiếp dầm đối với chị này
Tân Nhị khẳng định cùng bị một đối tượng lạ tìm cách đột nhập vào nhà.
Nhưng vì nhiều lý do nên hắn không thực hiện được.
Tất cả các nạn nhân đều có đặc điểm chung là chồng làm nghề đi biển, vắng nhà.
Cùng với đó là loạt lời đồn hư hư thực thực rất đáng sợ về một kẻ lạ thường xuyên mang theo dao, bịt mặt chỉ để hở hai mắt.
Có khả năng di chuyển đi lại trên mái nhà để theo dõi vào bên trong.
Tuy nhiên, lúc mới nhận tin ban đầu thì các đối tượng, các cái người bị hại này thì họ còn e dè.
Tức là có nghĩa là họ không có trình bày hết cho cơ quan điều tra.
Sau đó là bằng một số biện pháp nghiệp vụ cũng như là động viên của người trực tiếp ghi lời khai.
Thì một số người bị hại này họ cũng có trình bày cụ thể hơn cho điều tra viên cũng như là lực lượng trinh sát.
Thì trên cơ sở mà chúng tôi là phân tích, sau đánh giá nhận định đối tượng thì công an huyện có họp lại một lần.
Sau đó là nhận định là khả năng đối tượng này thì là đối tượng trong địa phương.
Am hiểu về thông thuộc về địa bàn, và biết được quy luật hoạt động là sinh hoạt của một số người làm biển.
Cho nên là cái thủ đoạn của đối tượng này thì chủ yếu là hoạt động vào ban đêm.
Vào giờ khuya vắng người và cái nhà mà các cái đối tượng này đột nhập vào thì chủ yếu là phụ nữ, trẻ em, không có đàn ông ở tại nhà.
Vì đặc điểm nhận dạng và thủ đoạn của đối tượng qua mô tả của các chị có đến 90% trùng khớp với nhau.
Nên cơ quan điều tra có đủ căn cứ khẳng định thủ phạm của các đối tượng này là cùng một đối tượng gây ra.
Và chắc chắn phải là người địa phương.

Sự manh động táo tợn của đối tượng, công an huyện Thanh Hải đã báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Và được yêu cầu xác lập chuyên án truy xét.
Vào ngày 28 tháng 8 năm 2019, chuyên án được xác lập.
Do tính chất đặc biệt nghiêm trọng nên công an tỉnh Ninh Thuận đã cử một tổ trinh sát.
Thuộc phòng cảnh sát hình sự xuống hỗ trợ công an huyện Ninh Hải để đấu tranh làm rõ chuyên án.
Thanh Hải là một xã ven biển.
Đến mùa cá, hầu hết đàn ông đêm đêm theo thuyền ra khơi.
Trong thôn chỉ còn lại phụ nữ, người già và trẻ em.
Nhiều ngôi nhà được xây dựng tạm bợ, cửa thì lỏng lẻo, không kiên cố.
Nhận định đối tượng rất có thể sẽ tái diễn hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đã họp và giao nhiệm vụ cho một tổ công tác thực hiện tuần tra mật phục.
Trên địa bàn hai thôn Mỹ Tân Nhất và Mỹ Tân Nhì để truy bắt đối tượng.
Tổ công tác đã phân tích, nghiên cứu kỹ địa bàn.
Biệt tại một số nơi mà nguy cơ đối tượng sẽ đột nhập là rất cao.
Tuy nhiên, có lẽ đối tượng đã nghe ngóng được tình hình.
Biết được sự xuất hiện của lực lượng công an.
Nên hắn đã im hơi lặng tiếng, tuyệt nhiên không xuất hiện.
Song song với việc tuần tra mật phục.
Ban chuyên án cũng đã triển khai phương án số 2.
Tổ chức ba công tác tiến hành ra soát trên địa bàn một thôn Mỹ Tân 1 và Mỹ Tân 2.
Là nơi xảy ra liên tục 4 vụ cướp hiếp trong thời gian qua.
Đối tượng rà soát là nam thanh niên có những đặc điểm nhận dạng như các vị này đã mô tả.
Đặc biệt, tập trung sàng lọc những đối tượng có những bệnh.
hoặc có những biểu hiện bất thường về mặt tâm sinh lý.
Như là hay trêu chọc phụ nữ.
Tổng số lượng thuộc diện rà soát là khoảng từ 1.500 đến 2.000 người.
Trước khi mà triển khai thành lập cái tổ ba tổ để đi kiểm tra rà soát.
Thì chúng tôi là có nhờ xã là lập danh sách của rà soát của tập trung vào hai thôn.
Là thôn Mỹ Tân 1 và thôn Mỹ Tân 2.
Là có khoảng 1.661 hộ và hơn 6.000 khẩu.
Và rà soát cụ thể là từng nhà là có bao nhiêu thanh niên.
Và sau đó là triển khai hai tổ đi rà soát.
Một tổ ở Mỹ Tân 1 và một tổ ở Mỹ Tân 2 thì cũng.
Cùng thời điểm đó thì cũng là thời điểm đang bổ sung.
Phiếu thông tin về dữ liệu về dân cư.
Cho nên là nó cũng có một cái thuận tiện là đi rà soát về cái dữ liệu thông tin dân cư á.
Chúng tôi vừa mới kiểm tra, vừa lên tới nhà thì liên hệ với họ.
Với từng hộ là kiểm tra thử nhân khẩu có đúng không.
Và đồng thời là cũng nhìn thử những cái đặc điểm nhận dạng của những cái thanh niên trong từng hộ là.
Có đúng với đặc điểm có.
Có những cái đặc điểm nào mà trùng khớp với những cái đặc điểm mà bị hại đưa ra về người thực hiện hành vi không.
Trong quá trình thực hiện rà soát.
Nhiều thanh niên e ngại không muốn tiếp xúc, hợp tác với tổ công tác.
Do lo sợ những người xung quanh sẽ nghĩ không hay về mình.
Hơn nữa, đặc thù vùng biển.
Hầu hết đàn ông sẽ đi đánh cá vài ngày.
Nên không phải lúc nào tổ công tác cũng tới, cũng sẽ gặp được trực tiếp.
Tuy nhiên, sau một thời gian thực hiện kiên trì, quyết liệt.
Các tổ công tác đã lọc ra được khoảng 60 đối tượng.
Có những đặc điểm nhận dạng tương tự như các bị hại mô tả.
Danh sách này được chuyển về cho một tổ công tác khác.
Tiến hành kiểm tra, sàng lọc thêm một lần nữa.
Trong khi công tác rà soát đang được tiến hành tại một thôn là Mỹ Tân 1 và Mỹ Tân 2.
Thì ban chuyên án nhận được một thông tin rất khả quan.
Từ Viện Khoa học Hình sự phía Nam.
Đó là kết quả quá trình giám định đã thu được một mẫu DNA nam giới trên người bị hại.
Đây có thể nói là một thông tin rất đáng mừng trong quá trình phá án.
Bởi ban chuyên án sẽ có căn cứ khoa học chính xác nhất để xác định thủ phạm.

Quay trở lại với công tác rà soát trên địa bàn, sau khi lập danh sách những người có đặc điểm tương đối trùng với mô tả của bị hại, cơ quan điều tra đã mời từng người lên làm việc, dựa vào lời khai của họ để xác minh về việc sử dụng thời gian vào những thời điểm xảy ra các sự việc.
Sau khi loại trừ những người có chứng cứ ngoại phạm, còn lại danh sách 25 đối tượng nghi vấn được cơ quan điều tra lấy mẫu đi giám định DNA.
Khoảng thời gian chờ đợi kết quả giám định là chuỗi thời gian hồi hộp nhất của những cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án.
Trong số 25 người được gửi đi, ai sẽ là thủ phạm? Liệu rằng mọi nỗ lực của cán bộ trong chuyên án suốt thời gian qua có cho ra được kết quả hay không?

thế nhưng trái với mong đợi của lực lượng điều tra kết quả mà viện khoa học hình sự phía nam trả về đã tạo nên một hụt hẳn lớn

Không bỏ cuộc, quyết tâm phải làm cho bằng được. Xin mọi lực lượng từ công an tỉnh, từ huyện, từ các phòng nghiệp vụ là để mọi biện pháp để tìm ra đối tượng.
Chứ không để mà địa bàn nó xảy ra như thế, dân nó hoang mang.
Chuyên án lúc này lại trở về vạch xuất phát ban đầu khi đáp án cuối cùng vẫn chưa được tìm ra.
Đối tượng vẫn lẫn khuất đâu đó như bóng ma trong đêm tối.
Thì nỗi ám ảnh vẫn còn đè nặng lên người dân nơi đây.
Con vùng biển để thu thập nguồn tin. Từ thông tin của quần chúng nhân dân kết hợp với quá trình rà soát, các trinh sát đã khoanh vùng được một cái tên với rất nhiều đặc điểm đáng chú ý.
Sau khi mà loại hết các diện đối tượng ở trong cái khu vực gần hiện trường xảy ra vụ án á, thì chỗ tổ trinh sát cũng phối hợp với công an huyện Ninh Hải là mở rộng điều tra để các cái loại tội phạm ở khu vực lân cận. Thì sau khi mở rộng điều tra thì có nổi lên thì đối tượng Trần Văn Tân.
Tên thường gọi là Điện.
Đối tượng này sinh năm 2002.
Hộ khẩu là ở thôn Mỹ Phong, thuộc xã Thanh Hải.
Đối tượng mà mình đưa vào diện đối tượng nghi vấn thì là thứ nhất là nó có đặc điểm tương đồng với đối tượng gây án.
Với lại là đặc điểm về sinh lý là không được bình thường.
Là thường xuyên.
Rình mò rồi.
Đằng rình mồ các phụ nữ rồi đi.
Thường xuyên đi vào ban đêm.
Và đặc biệt là đối tượng này là đối tượng là sử dụng ma túy, nghiện ma túy.
Xác minh thông tin về nhân thân của Tân.
Các trinh sát nắm được đối tượng sinh sống một mình do cha mẹ đã ly hôn từ lâu và bỏ đi làm ăn xa.
Mặc dù hộ khẩu ở thôn Mỹ Phong.
Nhưng đối tượng này thường xuyên qua lại nhà ông bà ngoại ở thôn Mỹ Tân.
Rất gần với nhà.
Của bị hại Nguyễn Thị A.
Tân thỉnh thoảng có đi biển, nhưng thời gian này lại ở nhà và thường xuyên tụ tập bạn bè ăn chơi.
Vào ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Trong khi cơ quan điều tra đang tiến hành thu thập, xác minh Nguyễn Văn Tân.
Thì công an huyện Ninh Hải nhận được thông tin trình báo của một công dân sinh sống trên địa bàn của thôn Mỹ Phong, xã Thanh Hải.
Nguyễn Thị Thiện về việc rạng sáng ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Có một đối tượng đã đột nhập vào nhà bà, cướp đi 2.700.000 đồng.
Khi đột nhập vào nhà, đối tượng đã dùng chày khống chế, yêu cầu bà không được kêu la.
Đối tượng dùng chày đập hai nhát vào đầu.
Sau đó hắn đã lục soát lấy tiền rồi tẩu thoát. Đối tượng thì cũng nhận dạng là một thanh niên thôi, cao khoảng 1m2 đến 1m62 tới 1m65, cũng tuổi thì cũng tầm 22 tới 25 tuổi, nói giọng đặc biệt là nói giọng địa phương. Đó, chỉ có câu đặc biệt nói giọng địa phương. Mà cái người bị hại còn cung cấp một cái đặc điểm.
tuy nhiên việc làm sao để tân thừa nhận mình là thủ phạm trong vụ cướp tại nhà bà thiện chưa phải là kết quả cuối cùng mà các điều tra viên nhắm tới
Tượng khi xảy ra vụ cướp tại nhà của bà Thiện và đặc biệt khi bị xoáy sâu vào nguồn gốc số tiền đối tượng đã sử dụng để trả nợ và tiêu xài trong thời gian vừa qua, Tân không thể trả lời được. Tuy nhiên, việc làm sao để Tân thừa nhận mình là thủ phạm trong vụ cướp tại nhà bà Thiện chưa phải là kết quả cuối cùng mà các điều tra viên nhắm tới.
Tân đã nằm trong diện nghi vấn số 1 gây ra hàng loạt vụ hiếp cướp trên địa bàn xã Thanh Hải.
Việc yêu cầu Tân lên cơ quan điều tra làm việc liên quan đến vụ cướp nhà bà Thiện.
Là một cơ hội thuận lợi để cơ quan điều tra tiến hành lấy mẫu tóc của đối tượng.
Gửi đi giám định DNA.
Nên ngay sau đó đối tượng Tân đã được cho về nhà.
Tuy nhiên, ban chuyên án đã cử một tổ trinh sát âm thầm.
Bí mật giám sát mọi hoạt động của Tân 24 trên 24 giờ. Liệu lần này cái tên Tân có phải là câu trả lời đúng cho chuyên án hay không? Khoảng một tháng sau thì tại Viện Khoa học Hình sự phía Nam Bộ Công an thì thông báo về cái mẫu ADN của đối tượng Tân này trùng khớp với lại mẫu ADN mà thu được trước.